Ngày 28 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án hình sự và khởi tố bị can.
Đồng thời ra lệnh tạm giam thời hạn hơn 3 tháng đối với đối tượng Mùa A Chớ, sinh năm 1991, về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Trước đó ngày 21 tháng 5, tại khoa xét nghiệm chẩn đoán hình ảnh Bệnh viện Đa khoa huyện Quỳnh Nhai.
Mùa A Chớ đã có hành vi hiếp dâm bệnh nhân chỉ mới 13 tuổi, trú tại xã Triềng Khoang, huyện Quỳnh Nhai.
Trong khi đang thực hiện chụp X-quang. Tại cơ quan điều tra, Mùa A Chớ đã khai nhận toàn bộ hành vi hiếp dâm nạn nhân khi mới 13 tuổi.
Hành vi của Mùa A Chớ đã cấu thành tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi theo quy định tại khoản 2, điều 142 Bộ luật Hình sự.